các bị cáo còn lại bị phạt từ năm đến ba mươi năm triệu đồng xung quỹ nhà nước
thưa quý vị trung tâm giám sát an toàn không gian mạng quốc gia vừa phát đi cảnh báo

bởi thời gian qua đã rất nhiều người bị

Độ B giả để phục vụ nhu cầu của bản thân và cho một số người khác. Các đối tượng hưởng lợi từ việc làm chứng chỉ giả từ 400.000 đồng đến 7.200.000 đồng. Tại phiên tòa, các bị cáo đã thành khẩn khai.
và nhắn tin kết bạn với các bạn bè và bắt đầu hỏi mượn tiền

Không chỉ giả danh nghệ sĩ, biên tập viên, người nổi tiếng để kết bạn làm quen, tâm sự rồi lừa đảo mượn tiền.
Những đối tượng xấu còn giả danh cả những lãnh đạo cấp cao để dụ lừa người dân.
Đây là đối tượng Lê Văn Sự vừa bị công an bắt và khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng mạo danh là trung tướng công an.
Rồi nhắn tin qua nhiều nền tảng mạng xã hội để lừa đảo chiếm đoạt của năm bị hại ở nhiều tỉnh thành khác nhau với số tiền 170 triệu đồng.
Chiếm đoạt tài sản này, các đối tượng này đã trực tiếp đánh vào lòng tham của các bị hại.
Về bản chất mà nói thì các cái lợi ích kinh tế, các cái tài sản này không thể tự nhiên nó có một cách dễ dàng như vậy được.
Nên là khi mà phát hiện ra các thông tin đấy, đề nghị là quần chúng nhân dân cung cấp ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Để chúng tôi sẽ tiến hành các biện pháp điều tra xác minh.
Chúng ta không nên trao đổi những cái thông tin hoặc là chúng ta không nên giao kết qua không gian mạng.
Bởi vì là khi mà chúng ta chưa xác thực được là những cái người đưa ra thông tin hoặc là những người mà mình đang có nhu cầu để làm những cái việc đó là chính xác là ai.
Chúng ta nên thận trọng việc đấy.
Theo Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia, tình trạng lợi dụng hình ảnh của người khác để tạo ra các bẫy lừa đảo.
Là không mới.
Song vẫn có nhiều nạn nhân mắc phải bẫy lừa đảo của các đối tượng.
Chúng thường lấy ảnh và thông tin cá nhân của nhiều nhân vật nổi tiếng hay có ngoại hình thu hút, dễ nhìn nhằm tạo niềm tin.
Sau đó rụ rỗ đầu tư tài chính, mượn tiền rồi chiếm đoạt tài sản.
Tốt nhất là chúng ta hãy hạn chế chia sẻ hình ảnh cũng như những thông tin nhạy cảm của cá nhân chúng ta lên trên không gian mạng.
Đặc biệt là những cái hình ảnh mà liên quan đến chính diện khuôn mặt cũng như có đầy đủ các cái góc cạnh như khuôn mặt.
Chính diện khuôn mặt.
Có thể các đối tượng có thể lợi dụng công nghệ cắt ghép, sử dụng những hình đấy tạo ra những cái eKYC hoặc những cái thông tin video deepfake.
Để tiến hành lừa đảo người thân cũng như lừa đảo những người xung quanh chúng ta.
Thì việc chia sẻ những thông tin nhạy cảm như hình ảnh cũng như thẻ căn cước công dân trên không gian mạng thì hoàn toàn có thể bị các đối tượng lợi dụng.
Còn việc thứ hai là chúng ta luôn cảnh giác khi tiếp cận mọi cái thông tin trên không gian mạng.
Đặc biệt là những lời mời chào tham gia các game show hoặc là đột nhiên chúng ta được người nổi tiếng.
Liên hệ mà trong khi trước đấy chúng ta chưa từng có mối quan hệ nào.
Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia đề nghị người dân cần cảnh giác khi đăng tải thông tin và hình ảnh cá nhân lên mạng xã hội.
Đồng thời cẩn trọng trước những lời mời kết bạn từ các đối tượng lạ mặt qua mạng xã hội, ứng dụng hẹn hò online.
Cẩn trọng khi tham gia ứng dụng trang web đầu tư tài chính online vì rất có thể sẽ gặp nhiều rủi ro.
Khi phát hiện các trường hợp có dấu hiệu lừa đảo, người dân cần trình báo cơ quan công an để giải quyết kịp thời vụ việc theo quy định.
Thưa quý vị, chủ quan lơ là thiếu cảnh giác trong bảo vệ tài sản của bản thân là cơ hội cho các đối tượng trộm cắp, cướp và cướp giật tài sản.
Gia tăng hoạt động, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Và để đấu tranh phòng ngừa hiệu quả với loại tội phạm này thì Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Tập trung làm tốt công tác nắm tình hình, diễn biến hoạt động của các loại tội phạm trộm cắp, cướp và cướp giật tài sản.
Đồng thời cảnh báo phương thức thủ đoạn của tội phạm, đẩy mạnh các biện pháp tuyên truyền, góp phần nâng cao nhận thức.
Ý thức cảnh giác tự phòng, tự quản, tự bảo vệ tài sản cho các cấp, các ngành và các tầng lớp nhân dân.
Phạm Thành Pho, chú tỉnh Ninh Bình vừa bị bắt giữ để điều tra về hành vi cướp giật tài sản xảy ra tại khu vực khu công nghiệp Đồng Văn Ba, thị xã Duy Tiên.
Đây là đối tượng điều khiển xe mô tô cướp giật túi xách của nạn nhân. Bên trong có một chiếc điện thoại di động iPhone 8 Plus và 6.
69.000 đồng. 4 giờ 30 tôi cứ đi từ nhà trọ ra đến cây xăng Thực Phòng để đổ xăng. Thì khi đổ xăng thì tôi thấy có một người đàn bà đang đi xe đạp về phía khu công nghiệp Đồng Văn Ba.
Khi đổ xăng xong thì tôi đi ám sát theo sau bà ấy đến qua khu công nghiệp Đồng Văn Ba tầm 50 mét.
Thì thấy vắng người thì tôi liền ám sát lên ép vào phía bên tay trái bà ấy. Rồi tôi giơ tay phải bỏ tay ga ra để lấy chiếc túi xách của bà.
Vụ việc trên cho thấy thủ đoạn trộm cắp, cướp, cướp giật tài sản của các đối tượng không mới.
Nhưng do sự chủ quan, lơ là, thiếu cảnh giác trong bảo vệ tài sản của người dân.
Đã tạo điều kiện cho các đối tượng phạm tội.
Nhiều người dân đi ra đường mang theo túi sách, trang sức hoặc tài sản có giá trị nhưng không có biện pháp bảo vệ tài sản.
Lực lượng bảo vệ tại các cơ quan, công sở mỏng mới chỉ tập trung ở khu vực cổng ra vào.
Cán bộ, công chức đi làm giờ hành chính, nhà không có người trông coi.
Đặc biệt vào mùa hè, thời tiết oi bức, nắng nóng kéo dài, nhiều hộ dân ở vùng nông thôn thường có thói quen ngủ không đóng cửa hoặc mở cửa sổ tầng 2 ô thoáng.
Đây cũng chính là điều kiện thuận lợi để các đối tượng xấu lợi dụng, tìm cách đột nhập trộm cắp tài sản.
Theo thống kê của Công an tỉnh Hà Nam, từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh xảy ra gần 30 vụ trộm cắp, cướp, cướp giật tài sản với phương thức thủ đoạn tinh vi, có dấu hiệu hoạt động chuyên nghiệp. Cơ quan công an là khuyến cáo người dân, thứ nhất là những cái tài sản có giá trị là như đồng hồ, dây chuyền, điện thoại thì trên đường đi thì lên là bỏ vào cốp xe.
Thứ hai là sau khi mà bị cướp giật tài sản thì là người dân lên bình tĩnh, đấy, ghi nhớ cái đặc điểm của đối tượng, đặc điểm phương tiện và hướng di chuyển bỏ chạy, kịp thời báo cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Thứ ba là không đi một mình đến những cái nơi mà vắng vẻ vào những cái thời điểm mà từ 18 giờ.
Đến khoảng 22 giờ. Đấy là những cái thời điểm mà rất dễ là trở thành những cái nạn nhân.
Của những đối tượng cướp, cướp giật tài sản.
Tình hình tội phạm trộm cắp, cướp, cướp giật tài sản đang ngày càng có những diễn biến phức tạp.
Với phương thức thủ đoạn hoạt động tinh vi, liều lĩnh hơn.
Do vậy, để phòng ngừa tội phạm trộm cắp, cướp, cướp giật tài sản.
Và đảm bảo an toàn cho nhân dân trên địa bàn, Công an tỉnh Hà Nam đề nghị nhân dân.
Nâng cao tinh thần cảnh giác, ý thức tự bảo vệ tài sản.
Không tạo những sơ hở để tội phạm ra tay trộm cắp, cướp, cướp giật tài sản.